Giới chức Mali thông báo các đối tượng có vũ trang đã tấn công và chiếm giữ hai doanh trại quân đội ở thị trấn Lere.
Thuộc vùng Timbuktu miền Bắc của nước này vào hôm 17 tháng 9.
Tuy nhiên, phía quân đội Mali cho biết đang giải quyết tình hình và không cung cấp thêm thông tin cụ thể.
Liên minh các phong trào Azawad gồm các nhóm phiến quân đòi ly khai do nhóm nổi dậy.
Người Tuareg dẫn đầu đã lên tiếng nhận trách nhiệm về vụ tấn công.
Lực lượng này tuyên bố đã giành quyền kiểm soát hai doanh trại quân đội ở thị trấn Lere.
Vụ tấn công một lần nữa cho thấy sự thất bại của thỏa thuận hòa bình được ký kết vào năm hai nghìn.
Giữa chính phủ và các nhóm vũ trang chống chính quyền.
Vào hôm 12 tháng 9, các nhóm này cũng đã tấn công thị trấn Burem, nơi có lực lượng quân đội đồn trú.
Căng thẳng leo thang trong bối cảnh cấu trúc an ninh ở miền Bắc của Mali đang được tái định hình.
Sau khi lực lượng Pháp rời đi vào năm ngoái và phái bộ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Cũng đang được chính quyền quân sự nước này yêu cầu rút quân.
Gần 500 người di cư đã được giải cứu khỏi những chiếc thuyền gặp nạn trên biển Địa Trung Hải.
Trong bối cảnh làn sóng di cư từ Bắc Phi tới Italia gia tăng ở mức đáng báo động thời gian gần đây.
Theo Tổ chức Bác sĩ Không Biên giới, trong số những người mới được giải cứu có tới hơn 200 trẻ em.
Những người này đang được đưa tới các cảng chính của Italia.
Theo thống kê, đã có hơn 127.000 người di cư đến Italia.
Trong năm nay, gần gấp đôi con số cùng kỳ năm ngoái.
Tại đảo Lampedusa, số người di cư đến đây đã lên tới hàng nghìn người chỉ trong một tuần qua.
Thậm chí đã vượt số cư dân của đảo.
Sau chuyến thị sát đảo này mới đây của Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen.
EC ngày 17 tháng 9 đã công bố một kế hoạch khẩn cấp nhằm hỗ trợ Italia giải quyết cuộc khủng hoảng người di cư từ khu vực Bắc Phi.
Trong khi đó, Thủ tướng Italia Giorgia Meloni cho rằng các nước EU cần phối hợp để đối phó với những thách thức chung.
Từ làn sóng người di cư đang trở nên mất kiểm soát.
Thủ tướng Meloni nhấn mạnh vấn đề này đang đe dọa tương lai mà EU hướng tới.
Một tương lai phụ thuộc vào năng lực toàn khối, ứng phó với những thách thức lớn.
Ủy ban châu Âu EC đã kêu gọi Ba Lan, Hungary và Slovakia thể hiện lập trường mang tính xây dựng.
Sau khi ba quốc gia này đơn phương tuyên bố sẽ tiếp tục cấm nhập khẩu ngũ cốc Ukraine.
Bất chấp quyết định của EC về việc chấm dứt lệnh cấm này.
Những động thái này được đưa ra sau.
Khi vào ngày 15 tháng 9, Liên minh châu Âu đã quyết định là không gia hạn lệnh cấm ngũ cốc xuất khẩu của Ukraine.
Tuy nhiên, ba quốc gia là Ba Lan, Hungary và Slovakia cho biết họ sẽ thực hiện các hạn chế riêng.
Đối với việc nhập khẩu ngũ cốc của Ukraine.
Ba quốc gia này cũng nhấn mạnh chỉ áp dụng đối với việc nhập khẩu vào nội địa.
Chứ không ảnh hưởng tới hoạt động trung chuyển tới các thị trường khác.
Ukraine là một trong những nhà xuất khẩu ngũ cốc hàng đầu thế giới trước khi chiến dịch quân sự của Nga.
Vào năm 2022 đã làm suy giảm khả năng giao hàng nông sản của Kiev tới thị trường toàn cầu.
Thông qua các cảng ở Biển Đen.
Chủ tịch Cuba Miguel Díaz-Canel ngày 17 tháng 9 đã đến thành phố New York của Mỹ.
Để tham dự tuần lễ cấp cao của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc lần thứ 78 bắt đầu từ ngày 19 tháng 9.
Với một phiên thảo luận chung và đối thoại cấp cao về tài chính cho phát triển.
Trong thông cáo chính thức, Bộ trưởng Ngoại giao Cuba nhấn mạnh.
ông d s n n n đã đưa ra một thông báo về tài chính cho phát triển
GA78, thông điệp của Cuba và nhóm các nước phát triển G77.
Trên cương vị chủ tịch luân phiên của G77, Cuba sẽ đại diện cho nhóm này bảo vệ các lợi ích.
Và yêu cầu chính đáng được đưa ra tại hội nghị thượng đỉnh G77 và Trung Quốc vừa diễn ra tại La Habana.
Với chủ đề Xây dựng lại lòng tin và khơi dậy tinh thần đoàn kết toàn cầu.
Tăng cường hành động về chương trình nghị sự 2030 và các mục tiêu phát triển bền vững.
Hướng tới hòa bình, thịnh vượng, tiến bộ và bền vững cho tất cả mọi người.
Các đại biểu tham dự khóa họp thứ 78 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc sẽ tập trung thảo luận.
Về những vấn đề thời sự nhất như biến đổi khí hậu, phát triển bền vững, ngăn ngừa đại dịch, giải giáp vũ khí hạt nhân.
Hội nghị thượng đỉnh G77 và Trung Quốc trước đó đã đưa ra tuyên bố cuối cùng nêu bật những thách thức chính.
Do trật tự kinh tế quốc tế hiện nay tạo ra và nhu cầu cấp thiết về cải cách toàn diện cấu trúc tài chính toàn cầu.
Với cách tiếp cận toàn diện và phối hợp hơn trong quản trị tài chính toàn cầu.
G77 và Trung Quốc cũng bác bỏ việc áp đặt các luật và quy định có hiệu lực ngoài lãnh thổ.
Cũng như tất cả các hình thức cưỡng chế kinh tế khác, bao gồm cả các biện pháp trừng phạt đơn phương.
Chống lại các nước đang phát triển, đồng thời nhấn mạnh nhu cầu cấp thiết phải loại bỏ những biện pháp này ngay lập tức.
Đặc phái viên của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc về Libya Abdullah Bathily đã nhấn mạnh tầm quan trọng.
Của những nỗ lực nhanh chóng, phối hợp và thống nhất để khắc phục hậu quả của thảm họa lũ lụt.
Xảy ra tại miền đông của Libya vào tuần trước.
Ông Bathily đưa ra phát biểu trên trong cuộc gặp với người đứng đầu Hội đồng Tổng thống Libya.
Ông Mohamed Menfi ở thủ đô Tripoli.
Tại cuộc gặp này, ông Bathily đã thay mặt Liên Hợp Quốc bày tỏ chia buồn với chính quyền và nhân dân Libya.
Sau trận lũ lụt kinh hoàng quét qua thành phố Derna và nhiều khu vực khác đã gây ra tổn thất nặng nề.
Cả về người và tài sản.
Ông Bathily nêu rõ sự cần thiết của tính minh bạch và trách nhiệm giải trình trong việc sử dụng.
Các nguồn lực cứu trợ đối với quá trình phục hồi và tái thiết.
Đồng thời đề xuất thiết lập một cơ chế toàn diện để giám sát các hoạt động nêu trên.
Bên cạnh đó, ông cũng nhấn mạnh sự cấp thiết đối với Libya trong việc xây dựng các thể chế thống nhất.
Và hợp pháp để ứng phó hiệu quả với mọi thách thức mà quốc gia Bắc Phi này đang phải đối mặt.
Tỷ lệ mắc sốt xuất huyết ở Bangladesh đã tăng gấp 10 lần kể từ năm 2022.
Và số ca tử vong do căn bệnh này đã tăng gần gấp 3 lần.
Toàn bộ hệ thống y tế của Bangladesh đang phải chịu áp lực nặng nề.
Trước sự gia tăng bất ngờ của virus sốt xuất huyết trên khắp cả nước.
Tính đến ngày 15 tháng 9, Bangladesh đã ghi nhận hơn 1,6 triệu trường hợp dương tính.
Với sốt xuất huyết và 790 trường hợp tử vong.
Riêng trong tháng 8, nước này đã ghi nhận hơn 71.000 trường hợp dương tính.
Và số ca mắc sốt xuất huyết cao nhất trong một tháng kể từ năm 2000.
Các chuyên gia nhận định là tốc độ lây lan nhanh của dịch một phần là do môi trường thay đổi.
Tạo thuận lợi cho mũi truyền virus sinh sản và phát triển nhanh chóng.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, dịch sốt xuất huyết bùng phát tại Bangladesh vào tháng 4.
Dịch bệnh đang gây áp lực rất lớn lên hệ thống y tế của nước này.
Và WHO đã cử các chuyên gia đến Bangladesh và hỗ trợ chính quyền các địa phương.
Tăng cường khả năng giám sát, năng lực xét nghiệm và hoạt động tuyên truyền.
Trong các cộng đồng bị ảnh hưởng.
Báo cáo mới của Sở Y tế Công cộng ở hạt Maricopa của bang Arizona.
Mỹ đã ghi nhận hơn 200 trường hợp thiệt mạng vì nắng nóng cực đoan.
Trong bối cảnh biến đổi khí hậu diễn biến phức tạp, các cơn sóng nhiệt sẽ còn trở lại.
Và ngành y tế bang Arizona đang tìm cách để hạn chế số người bị đe dọa sức khỏe vì nắng nóng.
Theo dữ liệu của cơ quan y tế hạt Maricopa, Arizona, thông thường vào mùa hè mọi năm,
Các bệnh viện đều ghi nhận số bệnh nhân nhập viện tăng khoảng 25%.
Thế nhưng mùa hè này, con số này đã tăng tới 63.
Tôi thực sự nghĩ rằng môi trường là yếu tố liên quan trực tiếp đến tình trạng tăng số bệnh nhân nhập viện.
Mùa hè vừa rồi có tới 31 ngày thời tiết nóng trên 43 độ, phá vỡ các kỷ lục trước đó.
Sốc nhiệt gây ra các hệ quả khó điều trị.
Nếu bạn ở ngoài trời khi thời tiết nóng cực đoan, chỉ cần trong 5 phút hoặc lâu hơn.
Bạn có nguy cơ cao bị tổn thương não và nội tạng.
Chúng tôi gặp những bệnh nhân bất tỉnh, hôn mê với thân nhiệt trên 41 độ.
Họ còn bị nôn mửa, khó thở, một số còn phát triển thêm bệnh suy thận và đau tim.
Tháng 7 vừa qua, các bệnh viện ở Arizona được điều động thêm nhân viên.
Để xử lý số lượng bệnh nhân đạt mức cao nhất kể từ đại dịch COVID-19.
Hạt Maricopa ghi nhận 200 trường hợp tử vong.
Bác sĩ cho hay phần lớn bệnh nhân bị bỏng, sốc nhiệt và đi kèm nhiều biến chứng nguy hiểm đến tính mạng.
Cơ quan y tế Arizona khuyến cáo người dân uống nhiều nước, mặc quần áo thoáng mát.
Và hạn chế các hoạt động ngoài trời khi thời tiết nắng nóng cực đoan.
Giới chức bang cũng công bố kế hoạch tổ chức thêm các biện pháp ứng phó nắng nóng.
Như phân phát nhu yếu phẩm và mở thêm các khu nhà tránh trú cho người vô gia cư.